Lương thưởng là câu chuyện chính ngày hôm nay chúng ta nên nhắc tới.
Cũng chính vì thưởng Tết quá thấp, hàng ngàn công nhân ở công ty Bao Doanh Đồng Nai.
Đã đình công thể hiện thái độ dứt khoát của mình.
Tuy nhiên, qua những khúc mắc này, doanh nghiệp và người lao động đã hiểu nhau hơn.
Sau 4 ngày ngừng việc tập thể do tiền thưởng Tết giảm so với các năm trước.
Toàn bộ 100% công ty Bao Chen đã được vận động quay lại làm việc ổn định.
Bà Nguyễn Thị Bích Thủy, Phó Chủ tịch Liên đoàn Lao động tp Biên Hòa, Đồng Nai.
Cho biết toàn bộ công nhân công ty trách nhiệm hữu hạng Bao Chen Việt Nam.
Phường Hóa An đã quay lại xưởng làm việc.
Như vậy, sau 4 ngày ngừng việc tập thể, 16.500 công nhân Bao Chen.
Đã chấp nhận thỏa thuận trở lại làm việc.
Mức thưởng Tết không thay đổi như thông báo trước đó.
Theo bà Thủy, việc công nhân công ty Bao Chen đình công là sự việc đáng tiếc.
Trong những ngày qua, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa.
Đã phối hợp với công đoàn cơ sở.
Đốc công ty cố gắng tuyên truyền cho người lao động hiểu rõ vấn đề tiền thưởng Tết năm nay.
Giảm do dịch kéo dài.
Từ đó người dân đã thấu hiểu và chia sẻ với những khó khăn của doanh nghiệp.
Bằng lòng quay vào xưởng làm việc.
Các cơ quan chức năng đang thương lượng với ban giám đốc công ty để thống nhất.
Vẫn trả lương cho công nhân trong 4 ngày ngừng việc.
Lãnh đạo Liên đoàn Lao động thành phố Biên Hòa nói.
Trong khi đó, đại diện công đoàn công ty Bao Chen cho hay.
Ngoài tiền thưởng Tết, công ty còn tặng hơn 16.500 phần quà cho người lao động.
Ngoài ra, trong năm 2022, nếu việc sản xuất kinh doanh thuận lợi.
Có thêm nhiều đơn hàng, lợi nhuận cao thì doanh nghiệp cam kết.
Sẽ nâng mức thưởng cao hơn năm nay, cũng như đẩy mạnh chăm lo phúc lợi cho người lao động.
Ngoài việc thưởng Tết âm, nhiều vấn đề liên quan đến cách ly, xét nghiệm.
Người từ nơi khác trở về địa phương.
Mới đây, trước việc nhiều tỉnh ra thông báo hạn chế người về quê.
Các chuyên gia cho rằng không cần sợ tới mức cấm người dân về quê ăn Tết.
Dù F trên cả nước tăng liên tiếp, nhưng số bệnh nhân nặng tử vong đã giảm.
Các chuyên gia cho rằng trong điều kiện thích ứng tình hình mới.
Việc thống kê ca bệnh không còn phù hợp.
Chúng ta chỉ nên tập trung tỷ lệ bệnh nhân nặng.
Nguy cơ, làm sao không ảnh hưởng đến hệ thống y tế.
Chính phủ cũng đã ban hành nghị quyết 128 và quy định tạm thời.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong khi đó, nhiều địa phương vì lo lắng dịch bệnh lây lan.
Nhất là Tết Nguyên đáng đang đến gần.
Đã đưa ra những quy định nhằm siết chặt công tác phòng chống dịch khiến nhiều người bức xúc.
Có thể kể đến như văn bản của Ủy ban nhân dân xã Triềng Yên, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Ngày 30 tháng 12 năm 2021, yêu cầu người lao động ở địa phương đi làm xa.
Muốn về quê ăn Tết với gia đình thì về trước 22 ngày để đảm bảo công tác cách ly.
Trước đó, Thanh Hóa cũng đưa ra thư ngõ gửi người đang ở địa bàn.
Và người Thanh Hóa đang làm việc tại các tỉnh ngoài, nước ngoài v v.
Tạm thời không trở về quê.
Thực sự cần thiết, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Quảng Nam cũng vận động bà con ở vùng dịch không về quê ăn Tết.
Ông Lê Như Tiến, Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội khóa 13 cho rằng.
Có rất nhiều giải pháp để chống dịch, việc ra thư ngõ hay vận động người dân không về quê ăn Tết là không nên.
Việc này sai hoàn toàn về mặt đạo đức, tình cảm và thậm chí vi phạm quyền công dân.
Tết Nguyên Đán là dịp thiêng liêng trong đời sống tinh thần của người dân.
Cả năm chỉ có một dịp lễ Tết để về quê sum họp, thắp hương ông bà, tổ tiên.
Mà ngăn cản người dân không về là không được.
Nhiều người dân phản đối là dễ hiểu.
Ông Tiến nói, chúng ta đã thay đổi chủ trương chống dịch, chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn.
Vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội thì phải có biện pháp phù hợp.
Không thể theo kiểu ngăn sông cấm chợ.
Cơ quan cá nhân có thư ngõ hay văn bản vận động người dân không về quê ăn Tết phải điều chỉnh lại.
Ông Tiến nêu quan điểm.
Theo chuyên gia Trần Đắc Phu, theo ông Phu, chúng ta không thực hiện giãn cách xã hội rộng nữa.
Mà thay bằng quản lý những rủi ro do dịch bệnh.
Cụ thể là chú ý không để lây nhiễm cho những ca bệnh chưa tiêm vaccine, người già, người có bệnh nền.
Ngoài ra, dịp lễ Tết, địa phương nên tuyên truyền cho người dân hiểu việc hạn chế thăm nôm.
Tiếp xúc với đám đông, giảm đi lại không cần thiết, không tổ chức các hoạt động đông người.
Không tổ chức ăn uống linh đình, hạn chế tụ tập, v v.
Và tuyệt đối tuân thủ 5K để vừa phòng chống dịch bệnh thật tốt, vừa ăn Tết vui vẻ, an toàn.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh đồng tình và nói việc người dân có nhu cầu về quê ăn Tết là bình thường.
Còn địa phương không nên quá khắt khe với việc đó.
Thay bằng chuyện quy định mỗi nơi một kiểu, các tỉnh, thành phố nên tăng cường khuyến cáo người dân tuân thủ 5K.
Không nên tổ chức lễ hội tập trung đông người hay hạn chế việc giao lưu, gặp gỡ, nhậu nhẹt trong dịp Tết cho thực sự hợp lý.
Do phải mưu sinh nên nhiều người phải làm ăn ở rất xa, giờ mới được về quê mấy ngày mà địa phương lại vận động họ không về.
Bên cạnh đó, địa phương nào đã đưa ra quy định bắt cách ly 7 đến 14 ngày cũng là trái với tinh thần của nghị quyết 128.
Gây khó dễ cho người dân. Có lẽ địa phương nghĩ rằng dịp Tết người dân về không may xảy ra dịch lại khiến họ vất vả.
Nên tốt nhất là cấm, hạn chế chăng?
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế khẳng định.
Địa phương nào vận động ban hành quy định con.
Cấm cản người dân khi về quê ăn Tết là trái với tinh thần của nghị quyết 128 của chính phủ.
Do đó, những địa phương này phải xem lại đạo đức công vụ cũng như tinh thần phục vụ nhân dân của mình.
Nhu cầu trở về quê ăn Tết của mỗi người dân là chính đáng.
Nếu như các tỉnh thành phố siết chặt quá việc kiểm soát bằng việc đi lại, xét nghiệm sẽ ảnh hưởng tới nhu cầu này.
Ở địa phương bạn đang có quy định cách ly nào trái ngoe? Xin để lại bình luận bên dưới.
Biết đâu chúng tôi sẽ cùng bạn trả lời cho những khúc mắc phải không nào?
Vẫn là điểm sáng thành phố.
Hồ Chí Minh, chúng ta thật sự phải dành lời khen, sự nể phục và cả kính trọng dành cho những người cầm cân nảy mực của thành phố.
Vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh vận động xã hội hóa 207 tỷ đồng chăm lo Tết cho người nghèo.
Xin cảm ơn chính quyền, các doanh nghiệp đoàn thể, các mạnh thường quân vì đã quan tâm, chăm lo rất tốt tới sức khỏe và đời sống vật chất, tinh thần cho người dân dịp giáp Tết.
Cụ thể, từ nguồn quỹ vì người nghèo, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với các tổ chức, thành viên thực hiện chăm lo Tết cho các cán bộ Mặt trận Tổ quốc cơ sở có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn viên, hội viên các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc có hoàn cảnh khó khăn như công đoàn viên, người lao động, tổ chức vé xe Tết cho thanh niên công nhân.
Sinh viên khó khăn, thanh niên khuyết tật thuộc Hội Liên hiệp Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh, đồng bào các dân tộc thiểu số, hộ cận nghèo, thương binh, văn nghệ sĩ.
Hộ dân tại các dự án thuộc diện thu hồi đất có hoàn cảnh khó khăn, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng một người.
Từ nguồn kinh phí của Quỹ phòng chống Covid-19, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức thăm, hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi Covid-19.
thăm hỏi các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên bị ảnh hưởng bởi thiên tai lũ lụt, trong đó có hoạt động tổ chức hỗ trợ kinh phí cho các tỉnh thành phố có số lao động trở về quê do dịch Covid-19.
Còn từ nguồn quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thăm, hỗ trợ kinh phí chăm lo Tết cho các chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh, Công an, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh có hoàn cảnh khó khăn, các đơn vị hải quân.

Thủ Đức từ ngày 8 tháng 1 đến ngày 21 tháng 1 nhằm hỗ trợ cho hơn 27.000 gia đình khó khăn.
Không còn sợ đói, không còn tâm lý sợ bị bỏ rơi, thành phố Hồ Chí Minh chúng ta tin đang khỏe lại và hào sảng như đã từng.
Tin vui dành cho người lao động gặp khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, chuỗi 32 siêu thị mini Tết không đồng được khai trương tại các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, hỗ trợ người lao động có hoàn cảnh khó khăn mua sắm Tết.
Vào ngày 8 tháng 1, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Hội Nữ Doanh nhân Thành phố Hồ Chí Minh cùng một số đơn vị phối hợp mở chuỗi siêu thị mini Tết không đồng nhằm tạo điều kiện hỗ trợ cho các hộ gia đình.
Người lao động khó khăn được mua sắm các nhu yếu phẩm để chuẩn bị đón Tết và vui xuân 2024.
Trong dịp này, 6 siêu thị Tết không đồng được triển khai tại quận Phú Nhuận, Gò Vấp, Tân Bình, huyện Hóc Môn và Củ Chi.
Siêu thị đầu tiên đặt tại số 179 đường Hoàng Văn Thụ, phường 8, quận Phú Nhuận.
Từ sáng sớm, hàng trăm người dân xếp hàng chờ đợi đi mua sắm.
Hàng hóa ở siêu thị Tết không đồng.
Mỗi hộ dân khó khăn sẽ được phát một phiếu.
Đi siêu thị có trị giá 400.000 đồng để mua sắm các loại hàng hóa cần thiết.
Bà Hoa, 70 tuổi, một trong những vị khách đầu tiên của siêu thị Tết không đồng chia sẻ.
Siêu thị quá trời đồ, tôi phải đi mất mấy vòng mới quyết định được là nên mua món nào.
Tôi chỉ chọn một số sản phẩm để lâu được như là dầu ăn, nước tương, gạo để dành đến gần Tết sử dụng.
Trên mỗi sản phẩm trong siêu thị đều có niêm yết giá thành.
Để người dân cân đối nhu cầu với giá phiếu mua hàng được tặng.
Dự kiến siêu thị Tết không đồng sẽ dần hoạt động trong 2 ngày cuối tuần.
Tại quận Phú Nhuận đón tiếp khoảng 1.000 người dân, sau đó sẽ chuyển sang các quận khác.
Siêu thị được bố trí 7 gian hàng chính với gần 50 mặt hàng từ thực phẩm, nhu yếu phẩm.
Đồ hộp, trái cây được cung cấp bởi các nhãn hàng uy tín.
Tổng giá trị hàng hóa của siêu thị là khoảng 300 triệu đồng.
Ngoài việc mua sắm hàng hóa, người dân còn được hái lộc may mắn đầu năm.
Bốc thăm trúng thưởng, tham gia các trò chơi dân gian.
Thời gian hoạt động của siêu thị Tết không đồng là từ 8 giờ sáng đến 17 giờ chiều.
Dự kiến phục vụ 25.000 lượt mua sắm từ ngày khai trương đến hết ngày 20 tháng Chạp.